Gì mà chúng tôi thu nhặt được tại hiện trường rất nhiều vỏ đạn và chúng ta hãy cùng xem là khu vực hiện trường này thì có những cái gì ạ. Dạ vâng, xin mời quý vị các bạn đi theo tôi ạ. Anh ơi, làm ơn anh có thể cho biết là vụ này.
Nó diễn ra như thế nào, vụ nổ diễn ra như thế nào? Như tôi được biết thì sáng nay lúc coi như 4 giờ, khoảng chừng 4 giờ 30 sáng nay thì hàng ngày tôi vẫn dậy đi làm, tôi có nghe thấy mấy tiếng nổ bùm bùm bùm thì cũng không rõ là cái gì, nhưng sau khi tôi đi làm về thì tôi thấy mọi người coi kéo sang bên này, tôi cũng là người dân ở trong xã này thì tôi đến đây để coi tôi chứng kiến. Cũng là may hôm nay là nổ buổi sớm, thì nếu mà nổ muộn thì tôi tính mức độ thiệt hại về người còn coi như ghê gớm nữa. Dạ vâng, xin cảm ơn anh ạ. Bác ơi cho cháu nhờ chút. Chị ơi cho cháu nhờ chút. Cho tới thời điểm hiện tại thì theo thống kê ban đầu thì đã có khoảng 9 người thương vong, 2 người bị chết và 7 người còn lại thì đã được đưa đến cấp cứu tại bệnh viện. Và các cơ quan chức năng đang tiếp tục tiến hành việc phong tỏa hiện trường và đang tiến hành khám nghiệm hiện trường. Vâng, cho tới thời điểm hiện tại thì đã quanh khu vực này thì theo như chúng tôi ghi nhận được thì đã có rất

Thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.